Giá lợn hơi hôm nay tiếp tục giảm tại nhiều địa phương trên cả nước, có nơi đã về mức 70 đồng một kg.
Cụ thể, Hà Nội giảm 3 đồng một kg, đặc biệt thành phố Hồ Chí Minh giảm sâu đến 8 đồng một kg.
Các tỉnh thành chăn nuôi lớn như Cần Thơ, Đồng Nai, Tây Ninh giảm từ 3 đến 4 đồng một kg.
Giá lợn hơi giảm mạnh kéo theo giá thịt giảm thấy rõ tại các chợ dân sinh, siêu thị.